Theo báo cáo của hệ thống giám sát bệnh truyền nhiễm Bộ Y tế, tính đến 6 giờ ngày 24 tháng 2 năm 2000.
Thế giới có tổng số trường hợp mắc COVID-19 là 78.988, trong đó tại Trung Quốc đại lục là 76.936.
Quốc gia và vùng lãnh thổ khác là 2.052. Tổng số trường hợp tử vong là 2.400.
Trong đó tại đại lục Trung Quốc là 2.444, các quốc gia và vùng lãnh thổ khác là 26 trường hợp.
Trong đó Philippines 1 trường hợp, Hồng Kông Trung Quốc 2 trường hợp, Nhật Bản 1 trường hợp, Pháp 1 trường hợp.
Đài Loan Trung Quốc 1 trường hợp, Iran 8 trường hợp, tàu Diamond Princess 3 trường hợp, Hàn Quốc 6 trường hợp.
Ý 3 trường hợp. Tại Việt Nam có 16 trường hợp dương tính với COVID-19, trong đó Vĩnh Phúc 11 trường hợp.
Thành phố Hồ Chí Minh 3 trường hợp, Khánh Hòa 1 trường hợp.
Thanh Hóa 1 trường hợp. Tính đến thời điểm này đã điều trị khỏi 15 trường hợp.